Xế Phan Thức Thờ trú tại xã Khánh Hòa, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang điều khiển theo hướng Châu Đốc đi Cần Thơ.
Thời điểm kiểm tra, trên xe có khoảng 8 hành khách. Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên xe có vận chuyển một bao tải, bên trong.